Tin tức an ninh trật tự mới nhất cho đến thời điểm này. Xin mời chị Linh Chi. Vâng, xin chào và cảm ơn chị Thu Thủy và chị Vi Oanh. Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ quy định tại khoản 3 điều 281 Bộ luật hình sự năm 1995.
Ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Phan Văn Vĩnh.
Căn cứ quyết định khởi tố vụ án hình sự sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn và rửa tiền.
Xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh thành phố. Căn cứ kết quả điều tra vụ án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố bị can số 3.
Và ra lệnh bắt bị can số 358 để tạm giam 4 tháng đối với Phan Văn Vĩnh, sinh năm 1955 tại Nam Định, nơi cư trú số 199 Hàn Thuyên, phường Vị Hoàng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Các quy định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Và trước đó cùng ngày, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã ký quyết định tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với Phan Văn Vĩnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang điều tra mở rộng vụ án, làm rõ trách nhiệm của các đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác. Mới chỉ vài tháng đầu năm nhưng tình trạng thẩm lậu ma túy từ bên kia biên giới vào nước ta đã có những diễn biến phức tạp, đặc biệt là trên tuyến biên giới Việt Lào. Mới.
Đây, hai đối tượng đang vượt biên trái phép mang theo một lượng lớn ma túy vào nước ta để tiêu thụ đã bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng, đồn biên phòng Tam Thanh bắt quả tang.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Phọng Tho sinh năm 1999 và Cú Vư sinh năm 1993, trú tại tỉnh Hủa Phan Lào, đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực bản Bôn, xã Tam Thanh, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Qua kiểm tra, tổ công tác thu giữ 5 bánh heroin, gần 27 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng K54, 5 viên đạn và một điện thoại di động.
Đã có 5 tiền án và mới ra tù năm 2016 nhưng Đỗ Duy Thụ, 39 tuổi, trú tại Đông Anh, Hà Nội lại tiếp tục phạm tội.
Vừa qua, đối tượng đã bị công an quận Thanh Xuân, Hà Nội bắt giữ khi đang vận chuyển hơn 2.000 viên hồng phiến và 500 g ma túy đá từ Nam Định về Hà Nội.
cụ thể vào khoảng mười chín h ngày tám tháng năm đỗ duy thụ đã bị bắt giữ
8 tháng 2, khi ô tô của Thụ về tới khu vực đường Phạm Văn Đồng, các tổ công tác đã tiến hành vây bắt.
Kiểm tra trên xe của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 12 gói ni lông chứa 2.200 viên hồng phiến, 500 gram ma túy dạng đá, methamphetamine.
Đối tượng Thụ khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Nam Định về Bắc Ninh tiêu thụ, nếu chót lọt Thụ sẽ được hưởng tiền công là 15 triệu đồng.
Chỉ vì mâu thuẫn nhất thời trước việc đàn bò vào ruộng ăn lúa dẫn đến chủ ruộng và chủ đàn bò.
Cãi nhau, sau đó thì người thân của hai bên đã kéo đến dùng hung khí đánh nhau làm một người tử vong.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Văn Trung.
Trú tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 19 tháng 3 năm 2018, bà Nguyễn Thị Rơ trú tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Đang cắt lúa trên phần ruộng của gia đình thì phát hiện đàn bò của anh Nguyễn Văn Phúc đang ăn lúa.
Liền truy hô rồi đuổi bắt đàn bò. Lúc này Phúc phát hiện sự việc đã đến cự cãi với bà Rơ.
Hai bên sau đó đã gọi điện cho người thân đến cự cãi dẫn đến đánh nhau.
Con ruột của Phúc là Nguyễn Nhật Hảo đã dùng cây đánh vào đầu một người trong nhóm của bà Rơ.
Té ngã xuống ruộng. Nguyễn Văn Trung là em của bà Rơ đứng gần đó đã lấy liềm cắt lúa.
Chém trúng vào đầu Hào khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Hai đối tượng là thủ phạm gây ra hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn vừa bị công an huyện Nghĩa Hưng.
Tỉnh Nam Định điều tra làm rõ.
Sáng ngày 4 tháng 4 năm 2018, chị Trịnh Thị Thảo là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam.
Để xe máy quên không rút chìa khóa. Đến 16 h 30 phút cùng ngày, sau khi hết ca làm thì phát hiện xe máy bị mất.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Nghĩa Hưng phối hợp với công an.
Xã Nghĩa Minh và công ty cổ phần dịch vụ bảo vệ Minh Châu đã tiến hành xác minh điều tra.
Làm rõ đối tượng Vũ Việt Sang, chú xã Nghĩa Thái, huyện Nghĩa Hưng.
Cũng là công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam, là đối tượng trộm xe.
Cũng trong ngày, lợi dụng sơ hở của người dân, đối tượng Cao Đông Trình, chú thị trấn Cồn, huyện Hải Hậu.
đã lẻn vào lấy đi chiếc xe máy biển kiểm soát mười tám l một mười hai nghìn bảy trăm mười sáu
Nhưng chỉ chưa đầy 3 giờ sau, đối tượng đã bị công an thị trấn Quỹ Nhất và công an huyện Nghĩa Hưng bắt giữ.
Gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản tại các cơ quan công sở, nhà dân trên địa bàn các huyện miền núi tỉnh Thanh Hóa.
Và huyện Mai Châu của tỉnh Hòa Bình.
Đối tượng Hà Đức Mạnh, chú tại huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình bắt giữ.
Chỉ tính từ cuối tháng 9 năm 2017 đến khi bị bắt, Mạnh đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản.
Chủ yếu là tiền, vàng, máy vi tính, xe máy tại các cơ quan công sở trên địa bàn các huyện.
Quan Hóa, Quan Sơn, Ba Thước, Ngọc Lạc, Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa và huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Tổng số tiền và tài sản mà Hà Đức Mạnh đã trộm lên tới hàng trăm triệu đồng.
Trước khi bị bắt giữ vào tối ngày 5 tháng 4, Mạnh đã đột nhập vào bệnh viện đa khoa huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Và hai nhà dân trên địa bàn huyện Lang Chánh, trộm cắp một chiếc xe máy, tiền, vàng, laptop.
Sau đó mang xuống thành phố Thanh Hóa tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Được biết, Hà Đức Mạnh là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp liên tỉnh, đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, không thể phủ nhận những chính sách xuất khẩu lao động đã tạo ra công ăn việc làm.
Giúp cho nhiều hộ gia đình thoát nghèo, phát triển kinh tế.
Chính vì điều này mà được đi xuất khẩu lao động ra nước ngoài đối với mức thu nhập cao.
Là niềm mơ ước của nhiều người, nắm bắt được tâm lý muốn đổi đời nhanh chóng.
Nhất là những người chưa có việc làm ở khu vực nông thôn.
Các đối tượng đã dở nhiều chiêu trò tự nhận mình là người có quen biết rộng.
Đưa đi lao động ở Hàn Quốc với mức phí là hàng chục triệu đồng một trường hợp.
Và vì tin lời thì nhiều người dân đã mắc bẫy để rồi tiền mất tật mang.
Chị Đặng Thị Thùy Linh ở ấp Hòa 2, xã Long Điền, huyện Long Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Chưa thể tin những điều xảy ra với mình.
Bởi số tiền hàng chục triệu sau thời gian dài đi làm tiết kiệm, tích góp bỗng nhiên bị mất trắng.
Khoảng giữa năm 2015, qua người quen giới thiệu, chị gặp người đàn ông tên Nguyễn Thanh Hải ở Cần Thơ.
Người này hứa sẽ làm được thủ tục cho chị Thủy đi xuất khẩu lao động tại Hàn Quốc.
Với mức lương từ 1.000 đến 2.000 đô la Mỹ một tháng, chi phí là 70 triệu.
Chị Linh đưa trước cho Hải 35 triệu, khi nào ký hợp đồng lao động mới đưa số còn lại.
Thế nhưng khi nhận tiền xong thì Hải cắt đứt liên hệ và bỏ trốn.
Tôi đưa ông Hải 35 triệu đồng và ông cũng làm hồ sơ, hẹn ngày là đi ký hợp đồng.
Nhưng mà tới ngày hẹn thì ông Hải liên lạc với tôi, ông Hải nói là do hồ sơ bị.
Trục trặc gì đó nên không đúng hẹn được và hẹn lại thời gian sau.
Không chỉ riêng chị Linh mà trong khoảng thời gian này, hàng chục nạn nhân chủ yếu là người có nhu cầu.
Động có hoàn cảnh khó khăn ở khắp các tỉnh thành như Cần Thơ, Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Kiên Giang.
Đã làm đơn gửi đến cơ quan công an tố cáo hành vi lừa đảo Nguyễn Thanh Hải với số tiền chiếm đoạt lên tới gần 700 triệu đồng.
Sau thời gian truy tìm, đến ngày 28 tháng 3 năm 2018, Công an quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ đã bắt giữ Nguyễn Thanh Hải.
Khi y đang lẩn trốn tại huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.